Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken và Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov ngày hôm qua đã có cuộc gặp bên lề hội nghị Ngoại trưởng G20 ở Ấn Độ.
Đây là cuộc gặp trực tiếp đầu tiên giữa ngoại trưởng hai nước kể từ khi Nga phát động chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine vào cuối tháng 2 năm ngoái.
Trong cuộc gặp diễn ra chưa tới 10 phút, Ngoại trưởng Mỹ đã kêu gọi Nga đảo ngược quyết định về việc ngừng tham gia hiệp ước cắt giảm vũ khí chiến lược New START.
Ông Blinken cũng tái khẳng định sự ủng hộ của Mỹ đối với đề xuất hòa bình của Ukraine với việc duy trì toàn vẹn lãnh thổ của nước này.
Ngoại trưởng Mỹ và Nga đang có mặt tại New Delhi tham dự hội nghị ngoại trưởng G20 do những bất đồng trong vấn đề Ukraine.
Hội nghị đã không ra được tuyên bố chung vì những bất đồng về câu từ liên quan đến cuộc xung đột Nga-Ukraine.